Tháng Nhân đạo năm 2019, tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ khai trương thùng quỹ nhân đạo nhằm kêu gọi sự ủng hộ của hàng triệu trái tim nhân ái cùng chung tay chia sẻ với những hoàn cảnh khó khăn, những đối tượng yếu thế có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong cuộc sống.
Tính riêng trong 5 tháng đầu năm 2019, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Yên Bái đã giúp đỡ tặng quà cho gần 1.000 lượt gia đình, cá nhân có hoàn cảnh khó khăn như người nghèo, người khuyết tật, trẻ em mắc bệnh hiểm nghèo, gia đình nạn nhân tai nạn giao thông, thiên tai và thảm họa.
Sau lễ khai trương, 11 thùng quỹ nhân đạo được đặt tại các bưu cục của Bưu điện tỉnh Yên Bái nhằm tiếp nhận những tấm lòng hảo tâm, gây quỹ giúp đỡ cho những hoàn cảnh khó khăn.
Định kỳ từ 6 tháng một lần, Hội Chữ thập đỏ tại địa phương tổ chức mở thùng quỹ. Toàn bộ kinh phí sẽ được sử dụng thăm và tặng quà cho các đối tượng bị tổn thương và các địa chỉ nhân đạo.
Theo tinh thần cuộc vận động, mỗi tổ chức, mỗi cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động.